Bản tin dịch COVID-19 sáng ngày 11 tháng 8 của Bộ Y tế cho biết, trong ngày 10 tháng 8.
Có 4.428 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, đủ điều kiện xuất viện trở về nhà.
Tiếp tục theo dõi theo quy định, nâng tổng số ca bệnh được điều trị khỏi của cả nước lên 80.348 bệnh nhân.
Và cũng trong ngày hôm qua, hơn 1,4 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được thực hiện là hơn 11,3 triệu liều.
Về tình hình lây nhiễm, tính từ 18 h ngày mười tháng 8 cho tới 6 h ngày 11 tháng.
Trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh COVID-19 ghi nhận 4.802 ca nhiễm mới.
Trong đó 10 ca nhập cảnh, còn lại ghi nhận ở trong nước.